Thưa quý vị, thông thường trên mỗi chiếc tàu ra khơi đánh bắt hải sản dài ngày thì đều được ngư dân trang bị từ 3 đến 4 bình ga để phục vụ việc nấu nướng trên biển.
Những bình ga này do không được bảo quản kiểm tra an toàn thường xuyên nên đã liên tiếp gây họa cho tàu cá và ngư dân.
Nhiều ngư dân đang ví việc mang bình ga lên tàu cá thì không khác nào như là đưa bom lên tàu, phản ánh trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi.
Hàng năm, trên địa bàn Quảng Ngãi đã có rất nhiều vụ cháy trên tàu cá đang neo đậu hay đang đánh bắt hải sản, gây thiệt hại về người và tài sản.
Thế nhưng qua kiểm tra một số tàu cá hoạt động tại cảng cá ở xã Tịnh Kỳ, thành phố Quảng Ngãi thì lại có nhiều tàu cá không trang thiết bị chữa cháy.
Các chủ tàu đều biện hộ cho lý do việc không trang bị bình chữa cháy.
Các chuyến tàu khai thác xa bờ, ngư dân thường sử dụng 4 đến 6 bình ga loại 12 kg để nấu ăn.
Mặc dù sử dụng nhiên liệu dễ cháy nổ, nhưng ngư dân chưa quan tâm đến việc đảm bảo an toàn.
Tại khu vực tàu cá Quảng Ngãi, hầu hết các tàu cá đang neo đậu đều sử dụng bình ga để nấu nướng.
Các bình ga để lộ thiên, tiếp xúc trực tiếp với ánh sáng.
Bếp và bình ga không được bố trí hợp lý, chưa cách ly với khu vực máy tàu.
Nhiều tàu thuyền không trang bị bình cứu hỏa.
Một số bình ga còn bị hoen dỉ, ống dẫn ga bị cũ nứt, dễ rò rỉ.
Có rất nhiều nguyên nhân gây ra cháy nổ, nhưng phần lớn là do ngư dân thiếu cẩn trọng trong quá trình nấu nướng. Khi một cái bình ga không đảm bảo.
Gặp muối ngày đêm phơi nắng như thế thì nó sẽ nhanh bị rỉ hơn.
Khi bị rỉ mà gặp cái bình ga không có đảm bảo về chất lượng thì nó sẽ nguy hiểm cháy nổ rất cao.
Để đảm bảo an toàn cho người và tài sản, cơ quan chức năng liên tục khuyến cáo và tuyên truyền đến ngư dân.
Cần phải nâng cao ý thức trong công tác phòng chống cháy nổ trên tàu.
Đặc biệt các chủ tàu cần trang bị trên tàu đầy đủ phương tiện chữa cháy, cứu nạn cứu hộ.
Thường xuyên kiểm tra hệ thống điện, quản lý chặt chẽ nguồn lửa, nguồn nhiệt, thiết bị sinh lửa, sinh nhiệt trên tàu.
Tuy nhiên, sự bất cẩn, chủ quan, coi thường của không ít ngư dân chính là hiểm họa bom ga trên tàu cá.